Theo thông tin từ Bộ Y tế, đến nay Việt Nam ghi nhận hơn 250 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 44 trường hợp liên quan tới Bệnh viện Bạch Mai, 18 trường hợp liên quan tới quán bar Buha.
tp Hcm, 5 trường hợp liên quan đến ổ dịch tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Với ba ổ dịch này thì Bộ Y tế kết hợp với các bộ ngành khác đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xét nghiệm và xử lý, hạn chế đến mức thấp nhất việc lây lan ra diện rộng.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai đã xét nghiệm 9.162.
Mẫu, trong đó 9.130 mẫu âm tính, 22 mẫu dương tính và 10 mẫu đang chờ kết quả.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã thực hiện 10.313 mẫu test nhanh người liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Trong đó ghi nhận 40 mẫu nghi ngờ dương tính. Sau đó xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR đều cho kết quả âm tính.
Liên quan đến quán bar Buddha tp hcm, thực hiện cách ly và xét nghiệm đối với 4.466.
Sáu trường hợp, trong đó có 255 người có mặt trực tiếp tại quán bar, 4.416 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tám trường hợp dương tính, số còn lại đang chờ kết quả xét nghiệm.
Liên quan đến ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội, ghi nhận 4 trường hợp có liên quan đến bệnh nhân số 243.
Đã từng đưa người nhà đi khám tại Bệnh viện Bạch Mai, bao gồm bệnh nhân số 250, 253, 254.
Đã thiết lập 9 chốt kiểm soát, khoanh vùng cách ly toàn bộ thôn Hạ Lôi với 11.077 người.
Trong đó 361 người.
Tiếp xúc gần F1 đã được cách ly tập trung.